Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng với 85 bị can trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng SCB và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Bị can Trương Mỹ Lan bị truy tố về các tội tham ô tài sản, đưa hối lộ và tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Các bị can còn lại có 41 lãnh đạo, cán bộ ngân hàng SCB, 15 cựu cán bộ ngân hàng nhà nước.
Ba cựu cán bộ thanh tra chính phủ, một cựu cán bộ kiểm toán nhà nước.
Điểm đáng chú ý, Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước.
Bị truy tố về hành vi nhận hối lộ số tiền đặc biệt lớn lên đến 5,2 triệu đô la Mỹ.
Cáo trạng xác định từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan thâu tóm từ 85% đến 91,5% cổ phần ngân hàng SCB.
Qua đó nắm quyền chỉ đạo.
Thực chất là thao túng toàn bộ ngân hàng SCB để phục vụ các mục đích của mình.
Trương Mỹ Lan chỉ đạo thực hiện một chuỗi hành vi gồm tuyển chọn, bố trí nhân sự thân tín vào các vị trí chủ chốt của SCB.
Thành lập một số đơn vị thuộc ngân hàng SCB chuyên trách cho vay, giải ngân theo yêu cầu của Trương Mỹ Lan.
Thành lập, sử dụng hàng nghìn công ty ma, thuê nhiều cá nhân câu kết với các cá nhân đứng đầu nhiều doanh nghiệp liên quan để thực hiện tội phạm.
Thông đồng với nhiều công ty thẩm định giá.
Nâng khống giá trị tài sản đảm bảo, tạo lập số lượng rất lớn hồ sơ vay vốn khống để rút tiền từ ngân hàng SCB.
Lập phương án rút tiền, cắt đứt dòng tiền sau giải ngân, bán nợ xấu, bán các khoản cấp tín dụng trả chậm để giảm dư nợ tín dụng.
Giảm nợ xấu để che giấu sai phạm, mua chuộc, tác động người có chức vụ quyền hạn trong cơ quan nhà nước làm trái công vụ.
Từ đó, Trương Mỹ Lan và đồng phạm với những vị trí vai trò khác nhau thực hiện nhiều tội phạm xâm phạm về sở hữu.
Xâm phạm hoạt động của ngân hàng, hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Trong đó nhiều tội phạm được thực hiện dưới dạng đồng phạm có tổ chức, thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Chiếm đoạt và gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn.
Cáo trạng xác định từ ngày 9 tháng 2 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn.
Chiếm đoạt của SCB số tiền hơn 304.096 tỷ đồng.
Một nhóm đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức kêu gọi từ thiện trên không gian mạng đã bị công an tỉnh Bạc Liêu triệt phá bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Hồng Hận, Nguyễn Khánh Duy, Lê Huyền Trân, Huỳnh Thanh Toàn và Trần Thị Kiều cùng chú tỉnh Bạc Liêu.
Theo điều tra, từ khoảng năm 2022, nhóm đối tượng này tham gia nhiều hội nhóm trên không gian mạng, nhất là các hội nhóm thiện nguyện.
Với ý thức chiếm đoạt tiền của nhà hảo tâm ngay từ đầu.
Các đối tượng lấy thông tin các hoàn cảnh khó khăn, bệnh tật được đăng trên các hội nhóm để làm dữ liệu đăng bài, kêu gọi nhằm chiếm đoạt gần 2 tỷ đồng của rất nhiều người dân trên địa bàn cả nước.
Vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang cũng vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Cao Mạnh Thắng.
Trú tại thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang, là giám đốc kho bạc nhà nước huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang để điều tra về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra vào khoảng tháng 6 năm 2021, lợi dụng mối quan hệ quen biết với bà Phạm Thị Long, chú tại phường Minh Khai, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang.
Thắng đã đưa ra thông tin gian dối liên quan đến việc khai thác mỏ đá tại thôn Nà Viền, xã Giáp Trung, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang nhằm mục đích lừa đảo.
Chiếm đoạt của bà Long trên 2,3 tỷ đồng. Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục điều tra làm rõ.
cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục điều tra làm rõ
An huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam đối tượng Danh Mến, Danh Hữu Tân và Danh Thái.
Cùng chú tại xã Vĩnh Phước B, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng tháng 2 năm 2022, anh Huỳnh Nhi đang ngồi nhậu cùng một số người bạn tại quán nhậu thì ba đối tượng trên cũng chạy xe đến.
Lúc này giữa Thái và Nhi xảy ra mâu thuẫn, Nhi dùng tay đánh vào mặt Thái, sau đó ba đối tượng trên lấy dao tự chế chém Nhi.
Gây thương tích 32%. Sau khi gây án, các đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 27 tháng 11 năm 2023 thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Thưa quý vị, tình trạng không chấp hành yêu cầu kiểm tra, chống người thi hành công vụ.
Đặc biệt là với lực lượng cảnh sát giao thông khi kiểm tra nồng độ cồn.
Vẫn có dấu hiệu gia tăng cả về số vụ lẫn mức độ phạm tội trong thời gian gần đây.
Và điều này cho thấy sự manh động, côn đồ và sự coi thường pháp luật của các đối tượng.
Vi phạm phản ánh tại địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, tổ công tác đặc biệt của Cục Cảnh sát Giao thông.
Phối hợp phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra xe đầu kéo.
Biển số 95H 031 do tài xế Phạm Văn Định, 37 tuổi, ở tỉnh Phú Yên điều khiển.
Tuy nhiên, tài xế không chấp hành hiệu lệnh mà điều khiển xe vượt qua chốt.
Gây nguy hiểm cho cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ.
Tôi yêu cầu anh xuất trình trước.
Thì em hỏi đó, em giấy tờ em là đầy đủ mà xuất trình giấy.
Đủ hay không anh phải xuất trình tôi mới biết.
Rồi em xuất trình rồi, anh có cho em đi nghe không?
Đây là hình ảnh một số người điều khiển xe vi phạm nồng độ cồn nhưng không chấp hành.
Có lời nói cản trở, xúc phạm và hành động chống đối lực lượng cảnh sát giao thông.
Làm nhiệm vụ, gây mất an ninh trật tự, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Mà anh bắt xe tôi ngày hôm nay.
Rồi ok, rồi sao? Là sao? Nói đi.
Là anh thấy nồng độ cồn.
Và chúng tôi yêu cầu anh kiểm tra nồng độ cồn, anh không chấp hành.
Trong khi lực lượng chức năng đã và đang quyết liệt xử lý vi phạm đối với người điều khiển phương tiện.
Tham gia giao thông, bảo vệ sự an toàn, giữ bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Thì đối tượng trong các vụ việc đều đã sử dụng rượu bia, không những không chấp hành xử lý vi phạm.
Mà còn có hành vi chống đối, thậm chí tấn công lực lượng chức năng.
Điều đó gây ảnh hưởng xấu đến an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Cản trở hoạt động của lực lượng chức năng.
Thì cái này bằng việc mọi biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi sẽ yêu cầu họ phải chấp hành.
Thứ nhất, thứ hai nữa là trong cái chuyên đề này là không có vùng cấm.
Tất cả các hành vi đều bị xử lý, không can thiệp.
Còn đối với đảng viên thì chúng tôi sẽ, cán bộ đảng viên thì chúng tôi sẽ làm thông báo.
Về địa phương nơi các cán bộ và đảng viên đã công tác để có hình thức xử lý.
Sau khi thực hiện hành vi chống đối, nhất là khi cơn ma men đi qua.
Các đối tượng vi phạm đều tỏ ra hối hận về hành vi sai trái của mình, nhưng đã quá muộn.
Đó là bài học cho tất cả mọi người khi tham gia giao thông.
Phải chấp hành đúng các quy định của pháp luật và hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Công an thành.
Phố Vinh.
Tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công chuyên án triệt xóa đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ hơn 10 kg ma túy các loại.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Thảo A Cang và Thảo A Thông.
Đều trú tại xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện hai đối tượng này có biểu hiện nghi vấn.
Móc nối với đối tượng người Lào để giao dịch mua bán ma túy với số lượng lớn.
Sau đó các đối tượng vận chuyển ma túy vào địa bàn Nghệ An.
và các tỉnh thành phía Nam để phân phối tiêu thụ.
Sau thời gian triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 6 giờ 55 phút ngày 15 tháng 12.
Khi xe khách chạy tuyến Sơn La Nghệ An có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Đến địa phận xã Nghi Kim, thành phố Vinh, công an thành phố Vinh đã nhanh chóng tiếp cận.
Kịp thời khống chế và bắt giữ thành công đối tượng Thảo A Cang cùng Thảo A Thông.
Thu giữ số tăng vật là 7 kg ma túy đá, 2 kg ma túy ketamin, hai bánh heroin và 12 viên ma túy tổng hợp.
Ngày 13 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Tôn Phước Phát, 24 tuổi, thường trú tại đường Bạch Đằng, ấp Long Bình.
Phường 4 thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Chỗ ở hiện nay là ấp Kỳ La, xã Hòa Thuận, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào khoảng 18 h ngày 8 tháng 10 năm 2022, tại quán karaoke Vệ Hào.
Ấp Trì Phong, xã Hòa Lợi, huyện Châu Thành, bị cáo Tôn Phước Phát uống bia cùng với những người bạn.
Do có mâu thuẫn, bị cáo dùng dao xếp đâm trúng vào cánh tay trái và vùng cổ của anh Thạch Thái Tuấn.
Tuổi, cư trú phường 6, thành phố Trà Vinh.
Sau khi đâm anh Tuấn, bị cáo Phát điều khiển xe mô tô hai bánh và rồi ném cây dao xuống sông Long Bình.
Về nhà lấy quần áo đón xe khách lên thành phố Hồ Chí Minh trốn.
Đến ngày 10 tháng 10 năm 2022, bị cáo Phát về đầu thú tại công an huyện Châu Thành.
Hành vi của bị cáo Phát gây thương tích cho anh Thạch Thái Tuấn với tổng tỷ lệ 34.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tuyên phạt bị cáo Tôn Phước Phát 12 năm tù giam về tội giết người.
Và buộc bồi thường trách nhiệm dân sự cho bị hại với số tiền trên 50 triệu đồng.
Công an huyện Bình Chánh đang tạm giữ hai đối tượng gồm Kiều Công Chánh sinh năm 1900.
Ngụ tại huyện Bình Chánh và Thái Văn Lộc sinh năm 1996, ngụ tại quận 8 để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Vào trưa ngày 12 tháng 12, chị G đang ở nhà chăm cháu thì có một nam thanh niên lẻn vào và lấy trộm hai chiếc điện thoại di động đang cắm sạc.
Phát hiện kẻ trộm, chị G tri hô thì đối tượng rút dao thủ sẵn trong người, kề cổ uy hiếp chị G.
Do lo sợ lại đang có trẻ nhỏ ở nhà nên chị G không dám la lên.
Thế vậy nam thanh niên cầm hai chiếc điện thoại chạy ra ngoài rồi nhảy lên xe đồng bọn đang chờ sẵn để tẩu thoát.
Nhận tin báo, công an xã Bình Hưng phối hợp đội cảnh sát hình sự công an huyện Bình Chánh.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm khẩn trương truy xét.
Chỉ sau vài giờ gây án, cả hai đối tượng đã bị bắt giữ.
Công an cũng đã thu hồi hai chiếc điện thoại mà các đối tượng cướp được.
Qua xác minh, Chánh và Lộc đều là đối tượng nghiện ma túy nặng và nhiều lần đi cai nghiện.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, 7 đối tượng đã bị công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình khởi tố để điều tra.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận cho nhiều người vay số tiền lên đến hơn 19 tỷ đồng.
Với lãi suất là 109,5% đến 182,5% một năm, cao gấp 5 lần mức lãi suất quy định trong Bộ luật Dân sự.
Được biết, Trần Văn Thành sinh năm 1986, trú tại xã Tân Bình, thành phố Thái Bình là đối tượng cầm đầu thành lập nhóm và điều hành hai đại lý cấp dưới.
Do Tô Đức Thịnh sinh năm 2004, trú tại huyện Vũ Thư và Vũ Đức Lương sinh năm 1997, trú tại thành phố Thái Bình quản lý.
Trần Văn Thành còn thuê Nguyễn Trung Quyết sinh năm 2002, trú tại huyện Đông Hưng.
Làm kế toán để tổng hợp tính tiền, đôn đốc khách và điều hành chung.
Hiện công an thành phố Thái Bình đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Phú Yên, công an thị xã Sông Cầu đã đồng loạt ra quân triển khai đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ điều tra xử lý các vụ việc vụ án liên quan đến hoạt động tín dụng đen, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là Trần Khánh Quang, sinh năm 1990, chú xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sông Cầu khởi tố, ra lệnh tạm giam vì hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quang bị bắt quả tang khi đang có hành vi thu 4,5 triệu đồng tiền lãi của số tiền vay 30 triệu đồng từ một chủ quán cà phê.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ hai con dao, hai quyển vở ghi nội dung cho vay, 178 tờ giấy mượn tiền.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, đối tượng hoạt động cho vay với lãi suất từ 180 đến 240% một năm.
Gấp 9 đến 12 lần mức lãi suất cao nhất theo quy định của Bộ luật Dân sự.
Trước đó, Công an thị xã Sông Cầu cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Tấn Quang.
Sinh năm 1970, trú phường Xuân Yên về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Điều tra ban đầu xác định đối tượng hoạt động cho vay với lãi suất 180% một năm, gấp 9 lần mức lãi suất cao nhất theo quy định của Bộ luật Dân sự. Khó khăn nhất là trong cái đấu tranh với tội phạm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự thì.
Cái thứ nhất là cái người đối tượng cho vay và người vay thì không biết nhau và thỏa thuận qua, hầu hết là thỏa thuận qua điện thoại di động.
Sau khi thỏa thuận xong thì hai bên gặp nhau cho vay và chỉ viết giấy mượn tiền, không thể hiện được lãi suất vay.
Người vay vẫn biết là lãi suất cao nhưng mà khi vay thì thường là giấu gia đình để tiêu xài cá nhân, nên khi mà không có khả năng trả nợ thì người vay thường giấu không hợp tác.
Để góp phần ngăn chặn tín dụng đen len lỏi vào đời sống của người dân, lãnh đạo công an thị xã Sông Cầu chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự.
Phối hợp công an các xã, phường ra soát, lên danh sách các đối tượng trong và ngoài địa phương có các biểu hiện hoạt động tín dụng đen trên địa bàn thị xã.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, thông báo kịp thời các phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này đến từng người dân.
Phối hợp với các cơ quan, ban, ngành, đoàn thể, tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương giải quyết kịp thời các vấn đề an sinh xã hội, hỗ trợ tiếp cận các nguồn vốn.
Đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp đấu tranh quyết liệt với hoạt động tín dụng đen.
Toàn lực lượng từ thị xã đến cơ sở với cái trách nhiệm cao nhất, tinh thần đấu tranh quyết liệt, không khoan nhượng.
Và trong thời gian vừa qua, bước đầu cũng đã liên tiếp phát hiện, đấu tranh triệt xóa nhiều cái vụ án, nhiều đối tượng liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an thị xã Sông Cầu thời gian qua.
Đã góp phần hạn chế, ngăn ngừa loại tội phạm này.
Thế nhưng để chặt đứt tình trạng tín dụng đen, bên cạnh sự vào cuộc cũng như các giải pháp quyết liệt của lực lượng công an.
Mỗi tổ chức cá nhân cần cân nhắc kỹ trước khi vay vốn, không nên nghe lời mời gọi cho vay dễ dàng.
Lãi suất hấp dẫn để rồi bị sập bẫy, tan ra bại sản.
Người dân nên tìm đến những tổ chức tín dụng uy tín để được tư vấn và có phương án tài chính an toàn, hợp lý.
Một tàu đánh cá.
Có nhiều nghi vấn đã bị lực lượng chức năng kiểm tra.
Trên tàu, lực lượng tuần tra phát hiện nhiều khoang hầm có chứa chất lỏng nghi là dầu.
Theo thuyền trưởng thì chất lỏng nói trên là dầu đeo nhưng không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Qua điều tra, lực lượng chức năng xác định tàu cá TG 91139 TS do bà Dương Thị Bé Duyên, 47 tuổi.
Trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang làm chủ.
Ngày 11 tháng 9 năm 2023, bà Duyên cho ông Nguyễn Văn Cường sinh năm 1971.
Trú tại Rạch Rá, tỉnh Kiên Giang thuê tàu.
Sau khi thuê tàu, ông Cường là người quản lý điều hành và tiếp tục hoạt động nghề lưới kéo và thu mua tài sản.
Nhưng khi ra biển, ông Cường đã liên hệ mua bán dầu không có hóa đơn chứng từ để thu lợi bất chính.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Cà Mau đã tịch thu toàn bộ hơn 20.000 lít dầu vi phạm.
Đồng thời xử lý vi phạm hành chính đối với ông Cường về hành vi mua bán hàng hóa không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện phương tiện vận chuyển gần 900 kg thực phẩm hôi thối không rõ nguồn gốc.
Cụ thể vào hồi 2 h 30 phút ngày 15 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng môi trường Công an tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý thị trường kiểm tra phát hiện xe ô tô đang trả hàng.
Tại khu vực ngã ba 4G quốc lộ 6 thuộc tổ 5 phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Trên xe có nhiều thùng xốp là sản phẩm nội tạng trâu bò đông lạnh đang bốc mùi hôi thối có trọng lượng gần 850 kg.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có giấy chứng nhận kiểm dịch của cơ quan chức năng.
Tại cơ quan công an, lái xe Trần Đình Khương sinh năm 1981, trú tại thành phố Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Thừa nhận số hàng trên được thu mua từ các tỉnh miền xuôi mang lên Sơn La.